Tại tỉnh Phú Yên, vào khoảng 8 giờ ngày 4 tháng 10 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại cơ sở trưng tinh cất và pha chế các loại rượu của công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Đạt trên đường mùng 3 tháng 2, khu phố 4, phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa.
Ba xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Phú Yên đã kịp có mặt tại hiện trường, dập tắt đám cháy lúc 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Theo người dân địa phương, trước khi xảy ra cháy lớn, họ ngửi thấy mùi khét kèm theo khói phát ra từ cơ sở này và báo cho cơ quan chức năng.
Lúc đó 4 lao động đang làm việc nhưng tất cả đều tự thoát ra bên ngoài an toàn. Vụ việc đang được cơ quan chức năng thống kê thiệt hại và điều tra nguyên nhân.